Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Hà Nội đã họp trực tuyến với các quận huyện.
Ngoài một ca dương tính được Bộ Y tế công bố vào chiều nay.
Hà Nội ghi nhận thêm một ca nghi nhiễm mới, hai ca này đều trở về từ Đà Nẵng.
Ca nghi nhiễm là trường hợp người đàn ông 76 tuổi sống tại Tây Hồ, Hà Nội.
Trường hợp này cũng từ Đà Nẵng trở về.
Ngay sau khi có thông tin về những ca nghi nhiễm, Sở Y tế Hà Nội đã phối hợp cùng các quận Nam Từ Liêm.
Cầu Giấy, Đống Đa, Tây Hồ, tiến hành xử lý dịch các khu vực có liên quan.
Đồng thời tổ chức cách ly, lấy mẫu bệnh phẩm với những người có tiếp xúc.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội CDC, hiện đơn vị này đã lấy mẫu xét nghiệm của 87 ca đi từ Đà Nẵng về.
Có biểu hiện ho, sốt, khó thở. Hiện có 6 ca cho kết quả âm tính, những trường hợp khác đang chờ kết quả.
Tại buổi họp, Sở Y tế đề nghị giám sát chặt chẽ những người đi về từ Đà Nẵng và các khu vực có dịch của các tỉnh thành khác. Yêu.
Về từ Đà Nẵng và các tỉnh thành có dịch phải chủ động khai báo cho địa phương.
Với những trường hợp về từ các khu vực có dịch của Đà Nẵng thì phải tự cách ly tại nhà.
Nếu có dấu hiệu nghi ngờ của bệnh phải đến ngay cơ sở y tế để được cách ly và điều trị kịp thời.
Đồng thời tiến hành xét nghiệm cho các đối tượng một cách phù hợp theo quy định.